Chiều ngày 18 tháng 6, Ủy ban nhân dân huyện Hồng Ngự cho biết, tại ấp Long Thới B, xã Long Thuận, huyện Hồng Ngự, Đồng Tháp.
Vừa xảy ra vụ sạt lở khiến ba hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Nhiều hộ khác bị đe dọa bởi nguy cơ sạt lở vẫn còn tiếp tục xảy ra.
Đoạn sạt lở có chiều dài khoảng 40 m, sâu vào 5 m.
Nhờ các hộ dân chủ động di rời nên sạt lở không thiệt hại nhiều tài sản.
Tuy nhiên, điểm sạt lở đã gây ra độ dốc lớn 3 đến 4 mét cùng với nền đất yếu nên có nguy cơ tiếp tục sạt lở.
Khu vực sạt lở chỉ cách mép đường giao thông liên xã Long Thuận, Phú Thuận A khoảng hơn 2 mét.
Bên trong đoạn đường giao thông có hàng chục hộ dân đang sinh sống.
Ubnd huyện Hồng Ngự đã chỉ đạo địa phương làm hàng rào tạm cảnh báo khu vực sạt lở.
Hỗ trợ di rời khẩn cấp 3 hộ dân bị ảnh hưởng đến nơi an toàn.
Huyện sớm kiến nghị tỉnh có giải pháp làm kè cứng chống sạt lở trước mùa nước nổi.
Để bảo đảm an toàn cho người dân trong khu vực.